Gây bức xúc trong dư luận, là thách thức nghiêm trọng đối với vai trò lãnh đạo và hiệu lực quản lý của nhà nước.
Chống tham nhũng là chống giặc nội xâm, chống những sai lầm vi phạm.
Với vai trò nòng cốt trong công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Lực lượng công an nhân dân đã, đang và sẽ tiếp tục khẳng định là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, bảo vệ nhân dân.
Bảo vệ thành quả của quá trình đổi mới, hội nhập quốc tế, phát triển đất nước.
Thật bỉ ổi khi các thế lực thù địch liên tục công kích lực lượng công an nhân dân.
Bằng nhiều luận điệu xuyên tạc, bịa đặt nhằm bôi lem, hạ uy tín hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Trong công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Xuyên tạc, bịa đặt trắng trợn, mục đích phi chính trị hóa lực lượng công an. Nó có những luận điệu hết sức phản động như là làm cái chia rẽ cái lực lượng.
Của công an với Đảng, với công an với nhân dân. Đây cũng là một trong những cái thủ đoạn, những cái tâm lý, một trong.
Cái thủ đoạn mà thực hiện cái diễn biến hòa bình. Phủ nhận vai trò của lực lượng công an nhân dân trong công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực. Công tác đấu tranh.
mục đích vi chính trị hóa lực lượng công an
mục đích vi chính trị hóa lực lượng công an nhân dân

Xuyên tạc quá trình, kết quả của công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực.

tạo được hệ ứng tích cực làm tỏa mạnh mẽ trong tòa xã hội

Nhóm, đấu đá nội bộ, lực lượng công an lợi dụng phòng chống tham nhũng để củng cố quyền.
đã và đang được chỉ đạo kết liệt bài bản ngày càng đi vào chiều sâu tạo
Và phải làm cho dư luận thấy rõ ràng cuộc đấu tranh chống tham nhũng của Đảng và nhà nước ta, nhân dân ta trong thời gian vừa qua chính là.
đã và đang được chỉ đạo kết liệt bài bản ngày càng đi vào chiều sâu tạo
công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực

Trong quá trình phát triển đất nước và hội nhập quốc tế. Của phòng chống tham nhũng do lực lượng.

Là chia rẽ cái lực lượng công an với Đảng, với nhân dân để làm mất niềm tin của nhân dân. Mà thực ra là vừa qua càng.
Củng cố cái niềm tin của nhân dân với lực lượng công an, với Đảng. Những thông tin bịa đặt vu khống lực lượng công an nhân dân.
Được đăng tải trên các phương tiện truyền thông, mạng xã hội.
Đã tác động đến một bộ phận người dân thiếu hiểu biết.
Từ đó hùa theo để đưa ra các lập luận sai trái.
Về vai trò của lực lượng công an.
Nhằm mục đích phủ nhận sự cố gắng, nỗ lực.
Của những người làm công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Qua đó gây ra làn sóng nghi ngờ trong Đảng, trong quần chúng nhân dân.
Gây mất đoàn kết nội bộ.
Công an Việt Nam không phải là cơ quan mật vụ, cơ quan đàn áp.
Mà là công an nhân dân.
Trong công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng.
Luôn luôn biết dựa vào nhân dân.
Khơi dậy tiềm năng sáng kiến của nhân dân.
Vận động nhân dân tham gia tích cực, hiệu quả.
Vào sự nghiệp bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Dù bất kể người đó là ai. Đấu tranh kiên quyết, kiên trì.
đấu tranh kiên quyết
kiên trì không ngừng không nghỉ
tổ chức một đấu tranh phòng chống tội tạng
Tế, tội phạm tham nhũng.
Chúng ta đã thiết lập được kỷ cương phép nước.
Trong trật tự.
Và chúng ta đã tạo dựng được.
Một cái môi trường đầu tư.
Rất là minh bạch, đáng tin cậy.
Để hấp dẫn các.
Thank you.
Đồng tâm, đồng lòng, đoàn kết, mưu trí, dũng cảm.
Xứng đáng thanh bảo kiếm của Đảng.
Chiếc khiên thép bảo vệ chế độ.
Điểm tựa bình yên vững chắc của nhân dân.
Trải qua 77 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng công an nhân dân không ngừng lớn mạnh về mọi mặt.
Với vai trò là lực lượng nòng cốt trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lực lượng công an nhân dân đã được Đảng, Nhà nước giao phó trọng trách.
Tổ chức hoạt động điều tra tội phạm tham nhũng.
Thực hiện chức năng nhiệm vụ đó.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ quan trọng này.
Và đạt được những kết quả quan trọng.
Lực lượng công an nhân dân làm tốt công tác tham mưu chiến lược.
Xây dựng nhiều kế hoạch, biện pháp và giải pháp.
Mang tính vĩ mô để tham mưu cho Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Chỉ đạo các bộ ngành trong công tác phòng chống.
Tội phạm tham nhũng.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Chủ động sáng tạo, quyết tâm, quyết liệt.
Và ráo riết trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo phát hiện kịp thời.
Điều tra xử lý nghiêm minh các đối tượng vi phạm.
Bất kể đối tượng phạm tội là ai.
Ngành công an xây dựng.
Ban hành nhiều chủ trương giải pháp mới.
Khoa học, đồng bộ, toàn diện.
Trong phòng ngừa tham nhũng.
Mang lại hiệu quả cao.
Nhiều quy định, nghị quyết, chính sách.
Liên quan đến công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Được quán triệt và thực hiện nghiêm túc.
Nhanh chóng đi vào cuộc sống.
Có tác dụng cảnh báo, răn đe, phòng ngừa.
Phát hiện, đấu tranh.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua đó góp phần kiểm tỏa.
Ngăn chặn một cách có hiệu quả tội phạm tham nhũng.
Trong tội phạm kinh tế là đã có tội phạm tham nhũng.
Và trong tội phạm tham nhũng là có các tội phạm kinh tế.
Thì lực lượng cảnh sát kinh tế hiện nay.
Đóng vai trò chủ đạo tư lệnh ngành.
Trong lực lượng cảnh sát kinh tế.
Chúng tôi đã có rất nhiều các văn bản chỉ đạo.
Cũng như hướng dẫn các đơn vị địa phương.
Rồi mở nhiều cái lớp tập huấn.
Để đưa cả cái lực lượng cảnh sát kinh tế vào cuộc.
Khắc phục được cái tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Trong những năm vừa qua.
Chúng tôi luôn luôn mở rộng điều tra các vụ án lớn.
Và đặc biệt là thực hiện cái chỉ đạo.
của ban chỉ đạo trung ương phòng chống tham nhũng
Và Ban Nội chính Trung ương.
Thì chúng tôi chú trọng đến công tác thu hồi tài sản.
Công tác điều tra tội phạm tham nhũng.
Có một bước tiến mạnh mẽ.
Đạt được nhiều kết quả tích cực rõ rệt.
Được coi là điểm sáng trong công tác phòng chống tham nhũng.
Trong thời gian gần đây.
Nhiều vụ án tham nhũng lớn, phức tạp.
Được điều tra làm rõ.
Đồng thời lực lượng công an nhân dân còn chú trọng phát hiện.
Điều tra các vụ án tham nhũng.
Xảy ra trong chính nội bộ ngành.
Phần lớn các sai phạm trong nội bộ.
Là do Công an Nhân dân chủ động phát hiện.
Khởi tố, điều tra, xử lý nghiêm minh.
Tuyệt đối không bao che.
Người dân trong nước cũng như nước ngoài.
Đã thấy rằng cái lực lượng công an.
Là lòng cốt.
Đã tìm cách.
Các cái biện pháp nghiệp vụ.
Để mà đưa ra ánh sáng.
Tất cả những con.
Sâu mọt những cái nhóm lợi ích.
Để mà phá hoại.
Cái khối đại đoàn kết của toàn dân.
Cũng như là.
Chúng làm chậm.
Quá trình đổi mới phát triển.
Của đất nước ta.
Lực lượng công an nhân dân.
Chú trọng xây dựng, củng cố.
Mối quan hệ hợp tác với các cấp ngành địa phương.
Trong phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh.
Xử lý các vụ án tham nhũng.
Chú trọng công tác hợp tác quốc tế.
Về phòng chống tham nhũng.
Và đạt được những kết quả tích cực.
Việc kê biên thu hồi tài sản.
Trong các vụ án tham nhũng.
Có những bước chuyển tích cực.
Công tác thu hồi tài sản.
Được các đơn vị nghiệp vụ thực hiện quyết liệt.
Đã thu hồi đạt tỷ lệ cao.
Trong đó có vụ việc thu được số tài sản rất lớn.
Đạt tỷ lệ 100%.
Đồng thời chú trọng thực hiện công tác.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục.
Về phòng chống tham nhũng.
Góp phần huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị.
Của nhân dân.
Vào công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Công tác nghiên cứu khoa học.
Tổng kết thực tiễn được chú trọng.
Từ đó đúc rút ra nhiều bài học kinh nghiệm quý.
Vạch rõ những phương thức thủ đoạn hoạt động mới.
Tinh vi của đối tượng phạm tội.
Xây dựng nhiều giải pháp khoa học.
Để đấu tranh phòng chống tham nhũng có hiệu quả.
Chúng ta đã phát hiện.
Tổ chức đấu tranh.
Rất nhiều các vụ án kinh tế.
Và tham nhũng lớn.
Không chỉ lớn về.
Quy mô, phức tạp về tính chất.
Địa vị của các cái chủ thể.
Tham nhũng trong các vụ án này.
Cũng rất cao.
Cái điều đó đã trở thành cái điểm sáng.
Xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Của nhiều nhiệm kỳ vừa qua.
Đặc biệt là hai nhiệm kỳ này.
Và nó khẳng định.
Cái quyết tâm chống tham nhũng.
Là đúng đắn.
Là thực chất.
Và đã được tổ chức thực hiện.
Một cách có hiệu quả.
Nhờ cái nỗ lực của chúng ta.
Và cũng qua cuộc đấu tranh này.
Cái niềm tin.
Của nhân dân.
Vào sự lãnh đạo của Đảng.
Vào lực lượng công an.
Trái tim nóng.
Bàn tay sạch.
Là một trong những phẩm chất hàng đầu.
Của cán bộ thực hiện công tác đấu.
Phòng chống tham nhũng.
Trong giai đoạn hiện nay.
Phẩm chất ấy.
Càng cần bộc lộ rõ nét.
Bởi những đối tượng phạm tội tham nhũng.
Không chỉ là những người có quyền lực.
Mà sẵn sàng bỏ ra rất nhiều tiền.
Để mua chuộc.
Nhằm che giấu.
Hành vi phạm tội.
Phòng chống tội phạm tham nhũng.
Phải biết vượt qua chính mình.
Đó chính là thử thách lớn nhất.
Cho công cuộc phòng chống tham nhũng.
Tội phạm kinh tế hiện nay.
Những kết quả đạt được.
Trong thời gian vừa qua.
Là minh chứng rõ nét.
Và hiệu quả thực hiện chỉ thị số.
12 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Với công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và hội nhập kinh tế quốc tế.
Thành tích đó được xây dựng trên nền tảng.
Của truyền thống 77 năm đoàn kết.
Thống nhất một lòng.
Phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Thưa quý vị.
Đảng và nhà nước ta xác định.
Tham nhũng là một quốc nạn.
Và là một trong bốn nguy cơ đe dọa.
Đến sự tồn vong của chế độ.
Nên công tác phòng chống tham nhũng.
Là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên.
Vừa cấp bách vừa khó khăn, phức tạp, lâu dài.
Với sự lãnh đạo.
Chỉ đạo quyết liệt, trực tiếp.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Lực lượng công an nhân dân đã đồng lòng.
Đoàn kết và trở thành lực lượng.
Mũi nhọn, đấu tranh quyết liệt.
Hiệu quả chống tham nhũng.
Và các hành vi vi phạm về kinh tế.
Chương trình Góc nhìn sự thật hôm nay.
Đến đây xin được kết thúc.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.